Kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết chung trên cả nước trong đêm nay và ngày mai sẽ là mưa rông rải rác với nhiều nơi có thể có mưa vừa đến mưa to.
Cụ thể, giải mây rông vắt qua khu vực Bắc Bộ tiếp tục là hình thế chính, duy trì mưa rông tại các tỉnh thành Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai.
Cục bộ có nơi có mưa vừa mưa to, với lượng mưa có thể đạt từ 10 ba mươi mm trong 24 giờ, có nơi trên 50 mm.
Trong mưa rông, người dân cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh có thể xảy ra.
Do vẫn có mưa nên nền nhiệt tại đây chưa tăng cao, vẫn dao động trong khoảng từ 22 đến 30 độ, có nơi cao hơn.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Bình Thuận, từ đêm nay đến sáng ngày mai, mưa cũng có xu hướng gia tăng về cường độ.
Cục bộ có mưa to đến rất to trong ngày mai. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh.
Mưa to cục bộ có khả năng gây ra tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lốc, sét, mưa đá cấp 1.
Còn về nhiệt độ thì nền nhiệt độ tại khu vực Trung Bộ sẽ giao động trong khoảng từ 23 đến 32 độ.
Xa hơn ở phía Nam, cả Tây Nguyên và Nam Bộ đều có mưa vừa, mưa to đến rất to và rải rác có rông.
Thời gian mưa tập trung vào chiều và tối với lượng mưa phổ biến là từ 20 50 mm trong 24 giờ, có nơi trên 70 mm.
Người dân nơi đây cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Về nhiệt độ thì nền nhiệt trên cả hai khu vực đều chưa tăng cao.
Tại Tây Nguyên chủ yếu giao động trong khoảng từ 21 đến 33 độ, còn Nam Bộ là từ 23 đến 33 độ, chỉ một vài nơi có thể vượt ngưỡng 33 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào rải rác ở phía đông, tầm nhìn xa giảm xuống 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc đến đông cấp 4, cấp 5, nhiệt độ từ 25 đến 32 độ.
Tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh, gió Tây Nam cấp 3, cấp 4, nhiệt độ từ 26 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Trong cơn rông đề phòng sấm sét và gió giật mạnh, nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ.